Vô địch gồm AC Milan, Ajax, Juventus và Manchester United, song bốn đội đều để thua trước rào cản lịch sử. Trước khi cúp C1 chuyển thành Champions League, đội gần nhất vô địch hai lần liên tiếp là AC Milan ở mùa giải năm 1989 và 1990. Tính riêng trong kỷ nguyên Champions League, đội bóng Hoàng gia Tây Ban Nha cũng là đội vô địch nhiều nhất với 6 lần. Barcelona xếp thứ hai với 4 lần, trong khi AC Milan có 3 lần. Trong khi Real Madrid lần đầu tiên phá vỡ lời nguyền của Champions League, thì tại Europa League, Manchester United cũng có lần đầu tiên giành ngôi vô địch sau khi đánh bại Ajax Amsterdam ở trận chung kết, qua đó giành vé dự Champions League 2017-2018 mà không.
Không thời cần nằm trong top 4 tại bảng xếp hạng giải Ngoại hạng Anh. Ngay mùa giải đầu tiên nắm quyền tại Manchester United, người đặc biệt Jose Mourinho đã ghi điểm với người hâm mộ khi đưa đội nhà lọt tới trận chung kết Europa League.
Giải đấu được mệnh danh là sân chơi hạng 2 của châu Âu.
Với đại diện của bóng đá Hà Lan, Ajax Amsterdam.
Tại Stockholm, Man United đã thể hiện kinh nghiệm vượt trội, hàng thủ vững chắc và rất tập trung đã không cho Ajax cơ hội thực sự để đe dọa khung thành của Romero trong suốt 90 phút.
Trên mặt trận tấn công, những ngôi sao của đội bóng nước Anh đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ khi ghi tới hai bàn thắng để khép lại trận đấu với tỷ số 2-0.
Giành thắng lợi khá nhẹ nhàng, Man United chính thức trở thành nhà tân vô địch của giải đấu.
Đây cũng là lần đầu tiên trong lịch sử Quỷ đỏ thành Manchester lên ngôi tại Europa League.
Qua đó trở thành đội bóng thứ 5 sau Ajax, Bayern Munich, Chelsea và Juventus hoàn tất bộ sưu tập 3 danh hiệu chính của lục địa gồm C1 Champions League, UEFA Cup, Europa League và Cup Winner Cup C2.
Đó cũng là danh hiệu thứ ba ở mùa giải năm ngoái, sau siêu cúp Anh và cúp liên đoàn của đội chủ sân Old Trafford.
Quan trọng hơn, Man United đã giành quyền vào thẳng vòng bảng Champions League, điều sẽ giúp đội bóng rất nhiều trong nỗ lực lấy lại hình ảnh sau quãng thời gian thi đấu kém thuyết phục.
ngày hai tháng tám năm hai nghìn mười chín
2017, một ngày sau khi kỳ chuyển nhượng mùa hè chính thức mở cửa, cả thế giới bàng hoàng trước thông tin Barcelona xác nhận rằng ngôi sao của họ Neymar đã ra đi trong kỳ chuyển nhượng này.
Không phải là không có những thông tin trước đó đến từ báo giới, nhưng có khá ít người hâm mộ tin rằng đó là sự thật.
Và rồi, điều ít ai ngờ đã thực sự diễn ra. Tiền đạo người Brazil đã chính thức đồng ý gia nhập Paris Saint-Germain với một bản hợp đồng kỷ lục và trở thành cầu thủ đắt giá nhất lịch sử bóng đá thế giới.
Sau nhiều đồn đoán, cuối cùng thương vụ Neymar rời Barcelona.
Để sang Paris Saint-Germain cũng trở thành sự thật.
Tiền đạo 25 tuổi đã ký vào bản hợp đồng có thời hạn 5 năm với đội chủ sân công viên các hoàng tử.
Tại Paris Saint-Germain, anh sẽ nhận mức lương 30 triệu euro một năm và mang chiếc áo số 10.
Hợp đồng giữa Neymar và gã nhà giàu nước Pháp được ký kết chỉ vài giờ sau khi tiền đạo người Brazil trả đủ 222 triệu euro tiền phá vỡ hợp đồng cho Barcelona.
Tôi rất vui khi gia nhập Paris Saint-Germain. Kể từ khi đến châu Âu, tôi đã thấy đây là một đội bóng mạnh và đầy tham vọng.
Sẽ có rất nhiều thách thức đang chờ đợi và tôi nóng lòng được cùng các đồng đội chinh phục những danh hiệu mà các cổ động viên mong muốn.
Tham vọng của Paris Saint-Germain là nguyên nhân chính khiến tôi đến đây.
Tôi đã có 4 mùa chơi bóng ở châu Âu và cảm thấy sẵn sàng cho thử thách mới.
Từ hôm nay, tôi sẽ cố gắng hết sức để giúp đỡ các đồng đội, đưa đội bóng lên một tầm cao mới và mang đến niềm vui cho hàng triệu cổ động viên trên toàn thế giới.
Và vào tối ngày 5 tháng 8 theo giờ Việt Nam, siêu bom tấn trị giá 222 triệu euro của Paris Saint-Germain.
Neymar đã có màn chào sân công viên Quốc Hoàng Tử một cách hoành tráng, không khác gì một ngôi sao Hollywood trước hàng vạn khán giả cuồng nhiệt.
Dù sau đó ngôi sao này không thi đấu, nhưng đội bóng thành Paris vẫn giành thắng lợi 2-0 trước Amiens ở trận mở màn Ligue 1.
Như vậy, Neymar đã chính thức trở thành cầu thủ đắt giá nhất lịch sử.
Số tiền 222 triệu euro hơn gấp đôi kỷ lục 105 triệu euro mà MU bỏ ra để mua Paul Pogba từ Juventus hồi mùa hè năm 2016.
Bản tin nhật trình thể thao của chúng tôi xin được khép lại tại đây. Một lần nữa xin kính chúc.